Nói chuyện. Cũng với thủ đoạn cũ, đối tượng đã đưa ra chiếc đồng hồ vỡ để ép ông Phước bồi thường thiệt hại tài sản.
Đối tượng đã móc ví cho người nạn nhân lấy số tiền trên 3 triệu đồng và giật chiếc nhẫn vàng hơn 2 chỉ rồi phóng xe tẩu thoát.
Qua các cái vụ việc trên thì đề nghị bà con mình lưu ý khi mà gặp phải trường hợp trên thì nhờ quần chúng nhân dân đến để can thiệp và đồng thời báo ngay với cơ quan công an.
Để phòng tránh tội phạm với thủ đoạn này, người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, chú ý quan sát khi tham gia giao thông.
Để tránh những đối tượng xấu lợi dụng giàn cảnh va chạm rồi thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Hạn chế đeo các loại trang sức đắt tiền khi ra đường, cần quan sát kính chiếu hậu.
Nếu phát hiện đối tượng có nghi vấn bám theo nên tấp vào lề đường, nhà dân hoặc dừng xe ở địa điểm có đông người.
Khi gặp những trường hợp tương tự, cần bình tĩnh và báo ngay với cơ quan công an gần nhất để được giải quyết kịp thời.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố bắt giam Phan Đại Lợi sinh năm 1988.
Trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An về hành vi tổ chức người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Theo tài liệu của cơ quan an ninh điều tra, vào cuối năm 2017, Lợi cho Nguyễn Văn Quang mượn số tài khoản ngân hàng của mình.
Để những người trước đây đã có thời gian lao động ở Đài Loan nhưng bị trục xuất về nước và cấm nhập cảnh vào Đài Loan.
Chuyển tiền cho Quang để Quang giúp họ nhập cảnh vào Đài Loan bằng con đường bất hợp pháp.
Với giá mỗi người đi đến Đài Loan là 6.500 usd. Lợi sẽ thực hiện việc thu tiền đặt cọc trước cho Quang.
Từ tháng 12 năm 2017 đến tháng 3 năm 2018, có 28 người đã liên lạc và chuyển tiền đặt cọc vào tài khoản của Lợi là hơn 380 triệu đồng.
Khi đến Lạng Sơn, Lợi gặp và đưa cho một người phụ nữ 180 triệu đồng, rồi giao các lao động cho người này để đưa sang Trung Quốc.
Khi đến giáp bờ biển Đài Loan thì tàu gặp nạn làm hai người chết, số còn lại bị cảnh sát Đài Loan bắt giữ.
Với những chứng cứ thu thập được.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phan Đại Lợi về hành vi tổ chức người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Là nhân viên công ty bảo hiểm, bằng hành vi gian dối, Lưu Hoàng Vũ trú tại phường Xuân Phú, thị xã Sông Cầu đã chiếm đoạt của công ty số tiền gần 230 triệu đồng và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra, Lưu Hoàng Vũ là nhân viên công ty bảo hiểm Pigico Phú Yên.
Trong thời gian từ tháng 6 năm 2014 đến tháng 6 năm 2016, khi phụ trách phòng bảo hiểm khu vực thị xã Sông Cầu, Vũ đã bán bảo hiểm và thu phí của 24 khách hàng.
Sau đó bằng hành vi gian dối, Vũ chiếm đoạt của công ty cổ phần bảo hiểm Pigico số tiền gần 230 triệu đồng.